Ngày 16 tháng 5, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Bình đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và biểu dương các tập thể cá nhân điển hình trong học tập và làm theo Bác.
3 năm qua, việc thực hiện chỉ thị 05 được cấp ủy chính quyền các cấp thực hiện nghiêm túc bằng việc xây dựng kế hoạch với các nội dung hết sức cụ thể, trong đó xác định rõ các khâu đột phá, nhờ đó việc lãnh đạo chỉ đạo công việc trực tiếp cụ thể hơn, đặc biệt là việc xây dựng phong cách, tác phong công tác, ý thức tôn trọng nhân dân của người đứng đầu, của cán bộ đảng viên ở nhiều địa phương, cơ quan đơn vị.
Từ thực tiễn đã xuất hiện nhiều gương người tốt, việc tốt, cách làm hiệu quả sáng tạo, góp phần làm cho việc thực hiện chỉ thị 05.
Ngày càng đi vào chiều sâu, có kết quả thực chất.
Dịp này, Tỉnh ủy và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình tặng bằng khen cho 29 tập thể và 15 cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện chỉ thị 05.